Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky khẳng định ông cần tận dụng mọi cơ hội để đảm bảo hòa bình cho Ukraine.
Tuyên bố này được đưa ra trong bối cảnh phái đoàn Ukraine dự kiến sẽ gặp phái đoàn Nga để tiến hành hòa đàm.
Ông Zelensky tỏ ra thận trọng về cuộc đàm phán giữa Nga và Ukraine, cho biết ông không mong đợi sự thành công.
Nhưng muốn người dân Ukraine biết rõ ông sẵn sàng làm bất cứ điều gì để chặn đứng chiến tranh.
Trong ngày 27 tháng 2, Văn phòng Tổng thống Ukraine đã xác nhận thông tin Kiev và Moscow sẽ tiến hành đàm phán vô điều kiện tại Belarus.
Theo thông báo, cuộc đàm phán là kết quả của cuộc điện đàm giữa Tổng thống Zelensky và người đồng cấp Belarus Alexander Lukashenko.
Trước đó, thì Điện Kremlin cũng đã xác nhận Ukraine đã đồng ý đàm phán tại khu vực biên giới của Belarus.
Trong một diễn biến khác, Thụy Điển tuyên bố sẽ phá vỡ quy tắc truyền thống của nước này về việc không cung cấp vũ khí.
Cho các quốc gia đang có xung đột để chuyển giao các thiết bị quân sự.
Bao gồm súng chống tăng cho Ukraine. Thủ tướng Đan Mạch thì thông báo quốc gia Bắc Âu cũng sẽ cung cấp 2.700 vũ khí chống tăng cho Ukraine.